Bộ Tài nguyên và Môi trường phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh vừa phát động tuần lễ.
Chung tay hưởng ứng tuần lễ biển hải đảo và Ngày Đại dương Thế giới năm hai nghìn.
Lễ phát động năm nay được tổ chức sinh động với nhiều hoạt động thiết thực nhằm nâng cao hơn.
Nữa nhận thức của người dân về tầm quan trọng của biển và hải đảo trong sự nghiệp xây dựng đất nước.
Và bảo vệ Tổ quốc.
Trong tối 31 tháng 5, nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã được xem chương trình gala hướng tuần lễ.
Và tham gia tọa đàm Thanh niên với phát triển bền vững và bảo vệ chủ quyền biển hải đảo Việt Nam.
Qua tọa đàm, thanh niên nói riêng và người dân nói chung càng hiểu hơn về các giá trị mà biển đảo mang lại.
Cũng như trách nhiệm của mỗi người dân trong sự nghiệp xây dựng đất nước và bảo vệ Tổ quốc.
Tuần lễ biển và hải đảo Việt Nam là hoạt động thường niên được Bộ Tài nguyên và Môi trường tổ chức.
Từ năm 2009 đến nay đã góp phần nâng cao nhận thức của toàn thể hệ thống chính trị.
Và từng người dân về chức năng.
Vai trò tầm quan trọng đặc biệt của biển, hải đảo và đại dương.
Đối với thế giới và sự phát triển bền vững của Việt Nam.
Với tinh thần tất cả vì biển, hải đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Trong sự nghiệp phát triển bền vững và bảo vệ chủ quyền biển hải đảo.
Cùng nhau chia sẻ kinh nghiệm trong tổ chức các hoạt động của thanh niên.
Về bảo vệ môi trường biển, xây dựng các mô hình bảo vệ môi trường, phát triển kinh tế biển bền vững.
Trong ngày 1 tháng 6, hàng nghìn thanh niên và các tầng lớp nhân dân đã tập trung tại Bến Do.
Thành phố Cẩm Phả để hưởng ứng tuần lễ bằng những hành động thiết thực như thăm hỏi tặng quà ngư dân.
Và chiến dịch ra quân bảo vệ môi trường biển, thu gom xử lý rác thải, chất thải, trồng cây chắn sóng.
Những hoạt động này sẽ khơi dậy nhiệt huyết từ lực lượng thanh niên nòng cốt.
Trong thời gian tới thì chúng tôi vẫn tiếp tục chỉ đạo đoàn thanh niên của các đơn vị cơ sở.
Cũng như là lực lượng đoàn viên thanh niên trên địa bàn cùng chung tay bảo vệ môi trường.
Qua đó thì nhằm tuyên truyền trong đoàn viên thanh niên nâng cao cái nhận thức để tuyên truyền trong toàn người dân.
Cũng như gia đình của mình trên toàn địa bàn thành phố để triển khai thực hiện đảm bảo vệ sinh môi trường trong thời gian tới.
Ngày Đại dương Thế giới mùng 8 tháng 6 năm nay có chủ đề "Cùng chung tay giữ màu xanh của biển".
Nhằm kêu gọi cộng đồng có trách nhiệm bảo vệ môi trường biển, khuyến khích các giải pháp cho vấn đề ô nhiễm rác thải nhựa.
Và ngăn chặn rác thải nhựa trên biển để bảo vệ hệ sinh thái và sức khỏe đại dương.
Mang lại giá trị bền vững cho phát triển kinh tế và chủ quyền đất nước.